Xin kính chào quý vị đang theo dõi nhịp sống 24 trên 7.
Thưa quý vị, trong ngày 19 tháng 3, Sở Y tế tp Hcm cho biết đang phối hợp với Công an quận Tân Bình.
Làm rõ nguyên nhân khiến người phụ nữ 32 tuổi quê tỉnh Đồng Tháp tử vong khi thực hiện phẫu thuật thẩm mỹ.
Tại bệnh viện 1A, Bệnh viện Chỉnh hình và Phục hồi chức năng tp hcm.
Địa chỉ 542 đường Lý Thường Kiệt, phường 7, quận Tân Bình.
Nạn nhân sinh năm 1989 quê tỉnh Đồng Tháp, hiện tạm trú tại quận 6 thành phố Hồ Chí Minh.
Trước đó khoảng 11 h 30 phút ngày 18 tháng 3, nạn nhân được phẫu thuật nâng ngực theo lịch hẹn trước.
Đến hơn 16 giờ cùng ngày, người nhà bất ngờ được một nhân viên y tế liên hệ, yêu cầu qua bệnh viện 1A gấp.
Để trao đổi liên quan đến ca phẫu thuật nói trên.
Nghi ngờ có chuyện chẳng lành, người chị gặng hỏi thì được biết em gái đang trong tình trạng nguy kịch.
Khi gia đình đến bệnh viện gặp bác sĩ thì chỉ nắm được thông tin sau khi phẫu thuật nâng ngực.
Nạn nhân bị tụt huyết áp, suy hô hấp nặng không rõ vì sao.
Phía bệnh viện cho biết có mời bác sĩ bệnh viện Phạm Ngọc Thạch qua cấp cứu.
Nhưng khi người nhà vào phòng đã thấy nạn nhân tím tái, nghi ngờ đã tử vong từ trước đó.
Theo giám đốc bệnh viện 1A, bác sĩ phẫu thuật tại đây với tư cách hợp tác chuyên môn.
Có ký hợp đồng đầy đủ.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an quận Tân Bình và lực lượng pháp y đã có mặt.
Tại hiện trường để tiến hành điều tra giải phẫu tử thi.
Đến trưa nay 19 tháng 3, thi thể nạn nhân được đưa về gia đình ở quê Đồng Tháp hỏa táng.
Hiện nguyên nhân tử vong vẫn đang được điều tra làm rõ.
Trong ngày 19 tháng 3, Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa phát hiện gần 45 kg bóng cá sữa quý hiếm.
Thuộc danh mục hàng hóa cấm mua bán được vận chuyển từ Mỹ về Việt Nam qua cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Theo điều tra của cơ quan hải quan, lô hàng trên có xuất xứ từ Mexico, được vận chuyển tới Mỹ.
Đưa về Việt Nam qua cơ khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Sau khi lô hàng cập cảng, cơ quan hải quan đã thực hiện giám sát trọng điểm lô hàng.
Chi cục Hải quan cơ khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất và đội kiểm soát chống buôn lậu khu vực miền Nam đồng chủ trì.
Phối hợp với đội kiểm soát hải quan cục Hải quan tp hcm, phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về tham nhũng kinh tế buôn lậu công an thành phố thực hiện khám lô hàng cá đông lạnh nhập khẩu.
Có dấu hiệu nghi vấn nêu trên.
Qua khám xét 26 kiện hàng cá đông lạnh, cơ quan chức năng phát hiện có tổng cộng 44,2 kg bong bóng cá sửu McDonald's.
Số bong bóng cá nêu trên được quấn nhiều lớp ni lông từng gói nhỏ, xung quanh là lớp cá đông lạnh đặt trong thùng xốp.
Đây là loài cá có tên trong phụ lục 1 Công ước về buôn bán quốc tế các loài động vật, thực vật hoang dã nguy cấp.
Thuộc danh mục hàng hóa cấm mua bán.
Vụ việc đang được cơ quan hải quan tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Trong chiều 19 tháng 3, đội phòng ngừa đấu tranh phòng chống tội phạm thuộc phòng cảnh sát đường thủy.
Công an tp Hcm đã bàn giao 5 đối tượng có hành vi bơm hút cát trái phép trên sông Đồng Nai.
Cho công an phường Long Bình, tp Thủ Đức, tp Hcm xử lý theo thẩm quyền.
Khoảng 2 giờ 50 phút sáng cùng ngày, cảnh sát mật phục phát hiện nhiều người trên hai ghe gỗ không biển kiểm soát.
Để dùng vào bơm công suất lớn để hút cát trái phép trên sông Đồng Nai thuộc phường Long Bình.
thành phố thủ đức lên ghe tải bị kiểm soát tg sáu nghìn bảy trăm chín mươi năm
Phát hiện các chiến sĩ công an, các đối tượng tính cho chìm ghe gỗ để phi tan tăng vật, phương tiện.
Nhưng đã bị ngăn chặn. Một đối tượng lặn xuống sông tìm đường trốn thoát.
Nhưng cảnh sát đã dũng cảm quyết tâm lao xuống khống chế thành công.
Tại hiện trường, công an thu giữ nhiều thiết bị máy móc, hệ thống bơm cát vòi rồng công suất lớn.
Một ghe tải chở 15 mét khối cát cùng năm đối tượng gồm Đàm Minh Tuấn, Lê Huỳnh Minh Đạt.
Nguyễn Minh Thuận, Lê Hùng Thanh, Nguyễn Minh Được.
Lãnh đạo phòng cảnh sát đường thủy công an tp hcm cho biết.
Trước tình trạng khai thác cát trái phép diễn biến phức tạp, tinh vi, thủ đoạn liều lĩnh manh động.
Ban chỉ huy phòng đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ liên quan lên phương án đấu tranh.
Sau nhiều ngày đêm theo dõi mới bắt được nhóm đối tượng này.
Đảm bảo an toàn cho cán bộ chiến sĩ và các đối tượng.
Hiện vụ việc đang được điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Nhằm bảo vệ và tái tạo nguồn lợi thủy sản, thành phố Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp đã chính thức thực hiện lệnh cấm đánh bắt nguồn lợi thủy sản trên đoạn sông từ cầu Sở Thượng đến cầu Nguyễn Tất Thành thuộc.
Thủy phận của ba phường là An Lạc, An Lộc và An Thạnh cho đến khi có thông báo mới.
Tuy nhiên qua kiểm tra thì lực lượng chức năng vẫn phát hiện trường hợp cố tình vi phạm.
Trong lúc tuần tra kiểm soát, lực lượng chức năng thành phố Hồng Ngự đã phát hiện.
Và bắt quả tang hai phương tiện xuồng.
Sử dụng sung điện để hoạt động đánh bắt thủy sản sai quy định.
Qua kiểm tra, lực lượng đã tiến hành lập biên bản tạm giữ tan vật.
Gồm hai phương tiện xuồng, hai máy xăng, năm bình ác quy, hai bộ kích điện.
Để làm cơ sở ra quyết định xử lý theo quy định.
Được biết đây là khu vực mà thành phố Hồng Ngự đã có thông báo.
Và gắn biển cấm đánh bắt thủy sản với mọi hình thức.
Nhằm bảo vệ và tái tạo nguồn lợi thủy sản tự nhiên.
Tiếp tục với một vấn đề về giao thông.
Chỉ trong hơn một tuần, tại cùng một đoạn đường của Nguyễn Văn Linh.
Ở thành phố Hồ Chí Minh đã liên tiếp xảy ra hai vụ tai nạn sự cố.
Liên quan đến vận chuyển sắt cuộn.
Điều này lại một lần nữa dấy lên hồi chuông báo động tái diễn tình trạng cẩu thả.
Trong vận chuyển loại hàng siêu trọng này.
Cần thêm những chế tài đủ mạnh, đủ sức răn đe và tăng cường giám sát kiểm tra.
Xử lý từ phía cơ quan chức năng mới có thể chấn chỉnh tình trạng trên.
Tại một buổi kiểm tra các phương tiện vận chuyển hàng hóa sắt thép.
Của đội cảnh sát giao thông Nam Sài Gòn thuộc phòng cảnh sát giao thông.
Đường bộ đường sắt công an tp hcm trên tuyến đường Nguyễn Văn Linh.
Chiếc xe đầu kéo này chở theo nhiều cuộn sắt với trọng lượng hàng chục tấn.
Đây là loại hàng siêu trọng lượng, có khả năng xê dịch khỏi vị trí ban đầu.
Trong quá trình xe đang di chuyển.
Do đó yêu cầu về chằng buộc những cuộn sắt thép là đặc biệt quan trọng.
Phải đảm bảo được yêu cầu cố định vị trí ngay cả trong trường hợp xe bị giàn sóc.
Vào cua chuyển hướng và phanh gấp.
Hơn ai hết, tài xế là người nắm rõ điều này nhất.
Thế nhưng vi phạm thì không phải ít gặp.
Còn không cảo thì không cho ra, còn nhiều người ẩu thì cảo một sạo thì nó chạy nó dễ đứt thôi, thắng gấp á. Cẩu thả từ khâu chằng buộc đến suốt quá trình di chuyển thì tai nạn xảy ra là tất yếu.
Sự cố xe đầu kéo tại giao lộ Nguyễn Văn Linh, quốc lộ 50, quận 7 hôm 15 tháng 3 là trường hợp cụ thể.
Đầu cabin của xe đã bị cuộn sắt đè gãy, hư hỏng nặng.
nguyên nhân là lấy xe
Lái xe đã giảm tốc độ đột ngột để dừng đèn đỏ.
Làm cuộn sắt nặng hơn 20 tấn theo quán tính lăn về phía trước.
May mắn không ai bị thương.
Một sự cố tương tự xảy ra cũng tại tuyến đường này trước đó thì không may mắn như vậy.
Cũng nguyên nhân giảm tốc độ đột ngột.
Hai cuộn thép đã văng khỏi rơ móc rơi xuống đường rồi đè trọng thương một người dân.
Làm biến dạng xe máy của nạn nhân.
Tai nạn là điều không mong muốn, nhưng trong trường hợp này.
Tài xế hoàn toàn có thể tránh được nếu họ kỹ lưỡng trong khâu chằng buộc.
Và luôn đặt trách nhiệm cao trong vận chuyển.
Ở trong cảng là em cảo xích xong hết là ra đường chạy là xịt em cảo lại.
Gọi là cho nó an toàn em mới chạy.
Trong quá trình chạy thì nó có thể lỏng dây thì cảm nhận được như nào? Thì cảm nhận bây giờ kiến.
Kiến hậu á, giờ kiến hậu em thấy là cái cảo này nó xích nó lung lơ lung lơ.
Rồi em thắng lại em cỏ lại.
Em gõ lại xong rồi em mới đi tiếp.
Hung thần là từ mà rất nhiều người đặt cho loại xe chở hàng siêu trường siêu trọng.
Như sắt, thép, thùng container.
Cái tên này còn gắn liền với những nỗi sợ, nỗi ám ảnh của hầu hết người dân.
Bởi trong thực tế đã có nhiều vụ tai nạn từ nghiêm trọng đến đặc biệt nghiêm trọng.
Do phương tiện này gây ra.
Bản thân mình đi xe ô tô thì thật sự là khi mà mình chạy phía sau.
Của những cái container mà chở những cuộn sắt này thì mình rất là sợ.
Thứ nhất là sợ về vấn đề.
Họ ràng buộc có chặt hay không.
Thứ hai nữa là trên cái thành xe barrier mình không thấy có những cái thanh chắn.
Hoặc là những cái gì mà cảm giác là nó phải giữ được cái cuộn sắt cho.
Đó thì cái này từ xưa tới giờ nói chung là đi qua đường bên đây về quận 7.
Là rất là sợ.
Thật sự là rất là sợ.
Thậm chí là mình nghĩ cái len xe máy mà họ đi bên trong.
Thì cái khả năng mà cái cuộn sắt nó rớt xuống mà nó lăn đi xa.
Hoặc là nguy hiểm, vô cùng nguy hiểm.
Thành ra là mình nghĩ là.
Nên có một cái biện pháp có nghĩa rằng là phải ràng buộc.
Hoặc là phải có những cái thanh chắn như thế nào đó để nó giữ chắc hơn.
Phòng pc 08 cũng đã chỉ đạo các đơn vị tuần tra kiểm soát.
Trên các tuyến đường của phòng C08 đảm trách.
Để tuần tra kiểm soát và đặc biệt là tập trung vào kiểm tra.
Đối với các cái xe container mà chở các cái cuộn sắt.
Để kiểm tra cái việc chằng buộc có đảm bảo chắc chắn hay không. Nếu không.
Nếu không có chằng buộc chắc chắn thì.
Chúng tôi sẽ tiến hành lập biên bản và xử phạt.
Về cái khuyến cáo của phòng cảnh sát giao thông đường sắt đối với cái hành vi này.
Thứ nhất là yêu cầu đội ngũ lái xe.
Phải thường xuyên kiểm tra cái việc chằng buộc đối với các cái cuộn sắt chở trên xe.
Rồi đối với doanh nghiệp vận tải thì cũng phải có cái công tác giáo dục.
Đối với đội ngũ lái xe của mình.
Và kiểm tra quản lý trong quá trình vận chuyển hàng hóa.
Để đảm bảo việc an toàn.
Đối với lái xe, khi mà có cái sự cố bất ngờ.
Thì cái cuộn sắt nó không lăn ra đến dẫn đến ảnh hưởng đến.
Cái hư hỏng phương tiện cũng như là ảnh hưởng đến tính mạng.
Tài sản của chủ doanh nghiệp và của tài xế.
Theo quy định của Luật Giao thông Đường bộ hiệu lực từ năm 2008.
Phạt từ 600.000 đồng đến 800.000 đồng.
Đối với hành vi chở hàng trên xe mà không chọn buộc.
Hoặc chằng buộc không chắc chắn.
Và phạt từ 8 đến 12 triệu đồng.
Và tước giấy phép lái xe từ 2 đến 4 tháng.
Đối với hành vi trên mà để xảy ra tai nạn.
Tai nạn do các hung thần gây ra.
Thường gây hậu quả nặng nề đến tính mạng và tài sản.
Của người đi đường.
Do đó dư luận cho rằng mức xử phạt hiện là chưa đủ sức răn đe.
Thay vào đó, cơ quan chức năng cần có thêm.
Các biện pháp chế tài đủ mạnh.
Mới có thể giải quyết tình trạng như hiện nay.
Thưa quý vị, năm thành phố trực thuộc Trung ương.
Có dân số chưa tới 1/3 dân số cả nước.
Nhưng mức đóng góp lại chiếm đến 53.

Vì vậy công tác thi đua của năm thành phố này.
Đóng vai trò quan trọng trong sứ mệnh phát triển đất nước.
Đây là nội dung đáng chú ý.
Trong phát biểu của lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh.
Tại hội nghị tổng kết thực hiện giao ước thi đua.
Năm 2021, phát động và ký giao ước.
thi đua năm hai nghìn hai mươi hai
Cụm thi đua năm thành phố trực thuộc Trung ương.
Theo ông Phan Văn Mãi.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Đơn vị cụm trưởng cụm thi đua năm 2021.
Dịch Covid 19 đã tác động nặng nề.
Trên các mặt kinh tế văn hóa xã hội.
Nhưng các thành phố đã tập trung thực hiện.
Các mục tiêu thi đua và đạt kết quả cao.
Đáng trân trọng.
Bên cạnh công tác phòng chống dịch.
Các thành phố phải giải quyết nhiều vấn đề lớn.
Về quy hoạch, hạ tầng, giải phóng mặt bằng.
Ô nhiễm môi trường, an ninh trật tự.
Năm 2021, tổng thu ngân sách năm thành phố trung ương.
Đạt gần 835.000 tỷ đồng.
Xuất khẩu đạt 1.896 tỷ usd.
Giá cả thị trường ổn định.
Lạm phát được kiểm soát, an ninh trật tự được giữ vững.
Với tổng thu ngân sách nêu trên.
Mức đóng góp của năm thành phố chiếm 53.
Tổng thu ngân sách nhà nước.
Đạt được những thành tích nêu trên.
Là do sự chỉ đạo điều hành chủ động.
Hiệu quả, linh hoạt, quyết liệt.
Của Thành ủy, Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban nhân dân các thành phố.
Sự nỗ lực phấn đấu, quyết tâm.
Của các cấp, các ngành, địa phương.
Đơn vị và nhân dân năm thành phố.
Đặc biệt là sự quan tâm lãnh đạo.
Chỉ đạo sâu sát của các đồng chí lãnh đạo.
Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Sự giúp đỡ nhiệt tình có hiệu quả.
Của các bộ, ban ngành trung ương.
Những thành tích, kết quả đó.
Cũng như những bài học kinh nghiệm.
Những cách làm hay.
Cần được duy trì, phát huy trong thời gian tới.
Các ý kiến tham luận nêu ra.
Tại hội nghị cho rằng.
sau đại dịch covid mười chín
Cần phải đẩy mạnh tái cơ cấu kinh tế.
Ưu tiên nguồn lực đầu tư cho y tế.
Giáo dục, phát triển kinh tế.
Đi liền với phát triển xã hội.
Cải thiện thu nhập, nâng cao chất lượng cuộc sống người dân.
Ngoài 4 phong trào thi đua.
Do Thủ tướng phát động.
Các phong trào thi đua của thành phố.
Đã phát triển sâu rộng trên tất cả các lĩnh vực.
Bám sát nhiệm vụ chính trị.
Được giao, nổi bật là phong trào thi đua.
Thực hiện công tác kiểm soát.
Thủ tục hành chính, triển khai cơ chế.
Một cửa, một cửa liên thông.
Thực hiện thủ tục hành chính.
Trên môi trường điện tử.
Đặc biệt là phong trào thi đua.
Nhân dân và cán bộ thành phố Cần Thơ.
Chung sức, đồng lòng.
Thi đua phòng chống và chiến thắng.
Đại dịch Covid 19.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Ông Đỗ Văn Chiến, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Cho biết, năm 2022 được xác định.
Là năm tập trung cho phục hồi kinh tế xã hội.
Nên năm thành phố.
Cần phát huy tính chủ động.
Linh hoạt, bám sát thực tiễn đề ra.
Các giải pháp xây dựng phong trào thi đua sâu rộng.
Chúng ta tập trung.
Phát triển kinh tế là đúng rồi.
Nhưng mà cũng phải hết sức.
Coi trọng giải quyết những vấn đề.
Xã hội mà.
Sau cái dịch Covid 19.
Là phải là đánh giá lại.
Và phải có cái chính sách.
Và có biện pháp làm sao.
Là gì? Chúng ta.
Gọi là kê đệm lại.
Cái chất lượng giáo dục đào tạo của chúng ta.
Trong giai đoạn dài chúng ta học.
Cái thứ hai là qua bài học kinh nghiệm.
Như các đồng chí năm thành phố đã nêu.
Và trong nghị quyết của Quốc hội.
Trong chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Cũng đã nhấn mạnh là cần phải đầu tư.
Thỏa đáng cho hệ thống y tế cơ sở.
Tại hội nghị, đại diện.
Năm thành phố trực thuộc Trung ương đã phát động.
Và ký giao ước thi đua năm hai nghìn.
Hội nghị cũng công bố.
Thành phố Đà Nẵng giữ vai trò cụm trưởng.
Thành phố Hải Phòng là cụm phó cụm thi đua.
Năm thành phố trực thuộc Trung ương năm hai nghìn.
Vừa rồi là những cập nhật.
Trong nhịp sống 24 trên 7.
Còn bây giờ Quang Huy xin mời quý vị.
Theo dõi những nội dung tiếp theo.
Trong bản tin an ninh 24 giờ.